Liên quan đến vụ nổ súng làm 5 người thương vong trong sòng bài tại huyện Củ Chi.
Chiều tối qua ngày 29 tháng 1, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Đã xác định và đang tiến hành truy bắt đối tượng gây án.
Bước đầu nghi can được xác định tên Lê Quốc Tuấn, công tác tại công an quận 11.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn. Hiện cơ quan công an đang khẩn trương truy bắt Tuấn.
Trước đó vào lúc 14 h 30 phút ngày 29 tháng 1, người dân nghe thấy nhiều tiếng súng nổ.
Phát ra từ một con hẻm trên đường 121, ấp 5, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Khi chạy ra thì phát hiện nhiều người gục ngã bên vũng máu, gần đó có vỏ đạn.
Các nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên 4 người đã tử vong.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tp hcm đang khẩn trương phối hợp với công an huyện Củ Chi.
Huy động lực lượng truy bắt nghi can, điều tra làm rõ vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng này.